Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã phối hợp với Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Công an tỉnh Lạng Sơn và Cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn.
Tiến hành trục xuất 4 người Trung Quốc về nước sau khi hoàn thành cách ly theo quy định.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát, Công an thành phố Hà Tiên đã phát hiện và bắt giữ 4 người mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để sang Campuchia.
Qua làm việc được biết các đối tượng trước đây từng làm việc ở Campuchia, đến cuối năm 2019 về lại Trung Quốc, sau đó do dịch bệnh COVID-19 nên không thể quay về Campuchia.
Các đối tượng đã thuê người dẫn đi đường tiểu ngạch qua lãnh thổ Việt Nam để sang Campuchia.
Đến tối ngày 5 tháng 11 thì bị công an thành phố Hà Tiên phát hiện và bắt giữ và đưa vào khu cách ly tập trung cho đến ngày bị trục xuất về nước.